Thì chúng ta có thể làm cách dễ dàng hơn rất là nhiều. Năm 2001 Thủ tướng.
Đã từng ra một cái quyết định mật.
Cho khoanh nợ. Cái việc.
Mà chuyển sang VAMC chính là khoanh nợ thôi.
Không có gì khác cả. Coi như là.
Cái cũ đóng băng lại cái mới.
Vẫn cho vay, vẫn mọi thứ tốt.
Không tính vào chỉ tiêu và an toàn.
Vào chất lượng gì cả sau một thời gian.
Rồi tính sau thì bây giờ đúng như thế.
Vâng, thưa tiến sĩ, có nhiều ý kiến cho rằng là.
Ở những tháng cuối năm như thế này chẳng hạn.
Thì các ngân hàng đang rất là muốn.
Làm sạch cái sổ sách kế toán của mình và thực chất.
Thì nợ xấu là chỉ chuyển từ sổ sách kế toán các ngân hàng.
Sang sổ sách của VAMC.
Như vậy là bản chất vấn đề.
Là nợ xấu vẫn còn ở đó. Ông có đánh giá gì?
Về cái tồn tại này? Dù sao thì VMC.
Cũng đã là một cái tổ chức như vậy.
Đứng ra để gom những khoản nợ xấu.
Với VMC và sau đó.
Thì cho phép các tổ chức tín dụng.
Được phép là cấn trừ.
Trích lập dự phòng rủi ro.
Trong vòng khoảng 5 năm.
Qua đó thì vẫn gắn trách nhiệm.
Xử lý nợ xấu đối với từng.
Tổ chức tín dụng.
Bởi vì hàng năm là vẫn phải.
Trích lập dự phòng rủi ro 20%.
Và nếu như hết năm.
Mà khoản nợ xấu đó vẫn còn đó.
Thì vừa rồi ta thấy là VAMC đã đẩy.
Lại toàn bộ những khoản nợ xấu đó.
Trở về từ tổ chức tín dụng.
Thì về cơ bản những khoản đó đã được xử lý xong.
Bởi vì sau 5 năm là đã trích lập dự phòng rủi ro.
Đầy đủ. Còn hiện nay là đang tiếp tục.
Để xử lý những cái gì.
Nó còn lại đối với khoản nợ xấu đó.
Những cái chính sách về.
Xử lý nợ xấu thì như nói.
Nghị quyết 42 hay là tòa.
Phải nói rằng là ngày xưa.
Chúng ta đã từng ban hành những quy định.
Lĩnh vực ngân hàng này.
Coi như là cái dạng hợp đồng kinh tế, hợp đồng kinh doanh thương mại.
Thì xử lý nó phải nhanh chóng hơn.
Hỗ trợ nền kinh tế thì bây giờ có một vụ.
Kiện ra tòa vì không giải quyết được.
Không thỏa thuận được phải kiện ra tòa.
Để nhờ tòa thu hồi nợ.
Nhờ tòa xử lý tài sản bảo đảm.
Thì thường mất một vài năm, thậm chí 4-5 năm trời.
Từ lúc khởi kiện cho đến lúc thi hành án.
Thế thì rồi rất nhiều lý do khác.
Đất đai, nhà cửa, thủ tục.
Điều kiện pháp lý dẫn đến cái tình trạng.
Nó cứ chồng chồng chất chất, nó cộng lại.
Nó tích lũy lại thì nó thành nợ xấu. Chứ nếu như chúng ta.
Giải quyết được dứt điểm ấy, mọi thứ nhanh gọn ấy.
Cơ chế hỗ trợ tốt ấy, lừa đảo.
Thì đưa công an mà nếu mà.
Không có khả năng trả nợ thì ra tòa để.
Phát mại thì nó không.
Đến cái mức như thế này. Rồi và.
Đến cái thuế má rồi tất cả.
Những cái đi vào chi tiết cụ thể.
Từ vĩ mô cho đến vi mô đều vướng mắc cả.
Và đến mấy năm trời.
Thì bắt đầu mới giải quyết được một số.
Và cái sức ép của.
Nền kinh tế, sức ép của lãi suất.
Của phát triển nó rất mạnh thì.
Bắt đầu là chúng ta mới.
Từ từ giải quyết. Và đến bây giờ thì.
Vẫn còn rất nhiều việc còn đang ngổn ngang.
Rất nhiều thứ còn đang vướng mắc.
Và VAMC thì vẫn cứ tiếp tục dè dặt và dè dặt.
Với cả báo chí nữa.
Vì là họ là khó nhất.
Bản thân tổ chức tín dụng.
Là miếng cơm manh áo của họ là.
Nắm rất là chắc, là trách nhiệm rất là cao.
Họ cũng loay hoay.
Bao nhiêu năm không giải quyết được.
Vì một mình họ giải quyết được không ạ?
Phải phụ thuộc vào hệ thống pháp luật, hệ thống.
Chính quyền, các cơ quan chức năng.
Thì VMC thì lại là một cơ chế là.
Có tốt, hỗ trợ thêm, tăng thêm.
Trách nhiệm rồi khách quan rồi.
Sức ép vân vân. Nhưng quả thật là.
Sức ép chưa đủ, quả thật là tiềm năng.
Tài chính quá thấp, cơ chế.
Cho một ít rồi nhưng vẫn còn rất là hạn chế.
Từ khi thành lập đến nay.
VAMC đã được trao nhiều quyền.
Nhất định cũng như hành lang pháp lý.
Trong công việc xử lý nợ xấu.
Đó cũng là động thái thể hiện rõ quyết tâm.
Giải quyết xử lý nợ xấu.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia.
Việc mở rộng thị trường mua bán nợ.
Cũng là giải pháp hữu ích trong việc xử lý nợ xấu.
Trong khi Việt Nam vẫn chưa có một thị trường.
Mua bán nợ đúng nghĩa.
Nợ phải có.
Một cái sàn giao dịch.
Phải có một cái.
Thị trường mua bán nợ.
Chúng ta phải mở rộng cái thị trường ra.
Để tất cả các thành phần kinh tế khác có.
Vào trong cái thị trường mua bán nợ.
Và mua nợ cũng như là bán nợ.
Kể cả những nhà đầu tư ở nước ngoài.
Thì một cái thị trường thông thoáng như thế.
Mới có thể giải quyết được vấn đề nợ xấu.
Bên cạnh những hoạt động mở rộng thị trường.
Mua bán nợ xấu, việc sử dụng.
Quỹ trích lập dự phòng rủi ro của các ngân hàng.
Cũng chỉ là giải pháp ngắn hạn.
Theo nhiều chuyên gia, việc xử lý nợ xấu.
Một cách bền vững và triệt để.
Là vấn đề khó khăn.
Tuy nhiên, quá trình thẩm định các khoản vay.
Cũng cần được thực hiện chặt chẽ hơn.
Đó là điểm mấu chốt để ngăn chặn.
Và xử lý nợ xấu tại các ngân hàng.
Chỉ trừ trường hợp.
Do những hành vi kém đạo đức.
Của những cán bộ ngân hàng.
Thì anh bất chấp mọi cái để anh cho vay.
Mà khi đó thì xảy ra vấn đề hậu quả.
Thế thì ta thấy là trong cái hoạt động.
Mà không có hiệu quả của doanh nghiệp.
Thực sự có do nguyên nhân chủ quan và khách quan.
Ví dụ có những nguyên nhân khách quan bất khả kháng.
Thì thôi anh phải chịu. Có những nguyên nhân chủ quan.
Thì anh phải xem xét. Cho nên chúng ta thấy là.
Phải siết chặt lại cái hoạt động.
Của các doanh nghiệp.
Đặc biệt là khi cho vay, ta thấy là một cái nguyên tắc bất di bất dịch.
Đối với hoạt động của ngân hàng.
Khi cho vay là anh phải thẩm tra cái phương án có hiệu quả hay không.
Mà thẩm tra thực tế.
Và khi cho vay rồi thì ông phải kiểm tra.
Cái mục đích sử dụng có đúng hay không.
Bên cạnh những vướng mắc về việc sử dụng.
Đúng mục đích của khoản nợ cho vay.
Còn nhiều tồn tại phải giải quyết.
Trong vấn đề xử lý nợ xấu.
Ở nhiều nơi, chính quyền địa phương.
Và các cơ quan chức năng có liên quan.
Chưa vào cuộc mạnh mẽ.
Nghị quyết số 42 quy định rõ thứ tự.
Ưu tiên thanh toán khi xử lý tài sản bảo đảm.
Nhưng hiện vẫn chưa có hướng dẫn.
Cụ thể nội bộ về nội dung này.
Dẫn tới khó khăn cho tổ chức tín dụng.
Khi phát mại tài sản bảo đảm của doanh nghiệp.
Vì vậy, đại diện các tổ chức tín dụng.
Đưa ra kiến nghị cơ quan quản lý.
Sớm ban hành các văn bản hướng dẫn chi tiết.
Cụ thể, để việc xử lý nợ xấu.
Đạt hiệu quả cao hơn.
Thưa tiến sĩ Cấn Văn Lực, những khoản nợ xấu.
Mà chúng tôi đề cập trong phóng sự của chương trình thì.
Đã phần nào nói lên được cái việc xử lý nợ xấu.
Tại Việt Nam trong thời gian gần đây.
Và theo đánh giá của ông thì trong 6 năm qua.
Chúng ta đã làm được những gì ạ?
Trước hết thì đã xử lý được.
Một phần quan trọng của nợ xấu.
Và trong đó bao gồm.
Cả cái nợ xấu đã hình thành.
Đã phát sinh.
Trong cái thời gian vừa qua.
Và kéo cái tỷ lệ nợ xấu.
Cộng với cả nợ bán cho MVC.
Chưa xử lý cộng với cả nợ tiềm ẩn nợ xấu.
Từ mức là 17.
Xuống còn 6.
Hiện nay.
Và chính phủ cũng đang yêu cầu là.
Đẩy cái tỷ lệ nợ xấu.
Của cả ba cái nhóm này.
Xuống dưới 3% vào năm 20.
Thì tôi cho rằng phải cực kỳ quyết tâm.
Thì việc đó mới có thể khả thi.
Ngân sách nhà nước cho.
Xử lý nợ xấu này cũng không nhiều.
Và nếu mà chúng ta bơm tiền mặt vào để xử lý nợ xấu.
Thì ngay lập tức số tiền đó có thể sẽ.
Tung ra thị trường và gây ra lạm phát.
Thưa tiến sĩ Cấn Văn Lực, ông nói gì về điều này ạ?
Thực ra thì cái đó là đúng rồi.
Và chính.
Thế mà chúng ta.
Đã không lựa chọn cái phương án đó.
Trở lại một chút.
Cái câu chuyện phát hành.
Trái phiếu đặc biệt.
Thì nó đúng như ý ban đầu.
Mà anh Đức còn nêu.
Bởi vì chúng ta thời điểm đó.
Là không chấp nhận lỗ.
Đối với VMC và.
Là chưa cho phép mua bán nợ xấu.
Theo cái giá thị trường.
Thì buộc VAMC họ phải có một cách duy nhất thôi.
Là họ phải coi như là gom nợ xấu về.
Mua nợ xấu về.
Và sau đó.
Là phát hành trở lại.
cho các tổ chức chức thiết dụng
Một giấy phép đặc biệt.
Chứ còn nếu như mà họ phát hành trái phiếu thị trường.
Thì không có câu chuyện bù lỗ như thế nào.
Đấy, thì ở quốc tế.
Dặn với học sinh như vậy.
Họ cũng dùng 96% vốn liếng của họ.
Là từ trái phiếu.
Nhưng nó là trái phiếu thị trường.
Thì tôi của chúng ta đây là trái phiếu là danh nghĩa.
Bởi vì chúng ta không cho phép chấp nhận lỗ.
Thời gian đầu.
Tuy nhiên thời gian vừa qua.
nghị quyết bốn mươi hai
rồi đề án một nghìn năm mươi tám
Giá cho phép chúng ta mua bán.
Theo giá thị trường.
Chính vì thế mà tôi đồng ý với anh Đức.
Là thời gian tới phải đẩy mạnh hơn.
Song song với biện pháp là dùng.
Nguồn của tổ chức tín dụng xử lý nợ xấu.
Cộng với nó là phải đẩy nhanh hơn.
Cái chuyện là mua bán theo giá thị trường.
Thế còn cái ý thứ ba.
Là liên quan đến cái việc gọi là nuôi.
Thực ra thì tôi nghĩ rằng là.
cũng không phải nuôi đâu
Bởi vì trong thâm tâm của doanh nghiệp.
Và tổ chức tín dụng.
Không ai muốn nuôi nợ xấu.
Bởi vì nuôi nó thì khác gì.
Chúng ta nuôi cái bệnh ung thư di căn.
Vì giải tỏa ra hết nợ xấu.
Nó giải quyết được bao nhiêu vấn đề.
Về tiền lương, về tín dụng.
Không bị nghẽn.
Rồi về danh tiếng, về uy tín.
Rồi về cơ hội làm ăn kinh doanh.
Cho nên là không ai muốn gọi là ôm nợ xấu.
Không ai muốn nuôi nợ xấu đâu.
Chẳng qua cực trường đạo mà thôi.
Tuy nhiên tôi nghĩ rằng là.
Các nước cũng phải có cái biện pháp đó.
Gọi là biện pháp gọi là.
Ta gọi nôm na là tái cơ cấu. Vâng.
Và sau đó hy vọng.
Thị trường ấm lên.
Và doanh nghiệp nào tốt lên.
Rồi một số những cái biện pháp khác.
Thì giúp cho cái khoản nợ xấu đó.
Nó trở thành tốt hơn.
Cũng là một cái biện pháp mà chúng ta cũng cần phải.
Nuôi dưỡng trong những lúc cần thiết.
Nợ mà có cái tiềm năng.
Có cái khả năng tốt thì mới nuôi.
Chứ nếu mà nợ xấu thực sự mà nuôi.
Rất nguy hiểm. Thì đấy là che giấu nợ xấu. Vô cùng nguy hiểm.
Thưa luật sư, theo ông.
Thì sắp tới chúng ta.
Nên sử dụng giải pháp nào tiếp theo.
Để xử lý nợ xấu ạ?
Tôi cho rằng là cái.
Quan trọng nhất là xử lý nợ xấu.
Xử lý thực chất là bán được nợ.
Cho người tiêu dùng, người có nhu cầu.
Thực sự bán tài sản.
Thu hồi nợ thực sự.
Còn tất cả những cái biện pháp.
Kể cả từ góp vốn cho đến là.
Có một cái công ty, một cái đơn vị nhà nước.
Nào phải bỏ ngân sách ra mà mua.
Thì cũng chỉ là tạm thời.
Chứ không giải quyết được thực chất.
Thực chất là chúng ta phải chuyển hóa.
Biến cái xấu đấy khỏi cái xấu.
Chứ còn nếu mà cứ chỉ loanh quanh.
Chỗ này chỗ kia.
Thì đấy là biện pháp kỹ thuật.
Thì chúng ta đã trải qua.
Mấy năm như thế rồi, cái giai đoạn như thế rồi.
Thì tôi nghĩ rằng bây giờ phải kiên quyết mạnh mẽ.
Để chuyển sang là xử lý rốt ráo.
Thu hồi thực sự.
Từ sản xuất kinh doanh, từ bán tài sản bảo đảm.
Từ bán nợ một cách thật sự.
Ra thị trường.
Thưa tiến sĩ, ông có đồng ý quan điểm này không?
Tôi đồng tình, đấy chính là cái nhóm giải pháp.
Đầu tiên mà tôi cũng định đề xuất.
Tức là chúng ta cần phải sớm.
Thiết lập cái thị trường mua bán nợ.
Và ở đó.
Thì chúng ta mua bán nợ đương nhiên là theo.
Cái cơ chế thị trường, chấp nhận lỗ.
Bởi vì lỗ nó còn hơn không.
Chúng ta nuôi nợ xấu nó còn.
Hay là chúng ta để nợ xấu đó.
Nó còn coi như là tốn kém hơn rất nhiều để quản lý nó.
Và cho phép.
Nhiều cái bên, nhiều nhà đầu tư.
Cùng tham gia như chúng ta cũng đã phân tích.
Từ ban đầu. Và cái này càng sớm.
Tốt. Cái thứ hai.
Mà chúng ta cũng đã phân tích với nhau ấy.
Chính là đòi hỏi cái sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Của các cơ quan.
Có liên quan đến cái tiến trình xử lý nợ xấu.
Theo tinh thần nghị quyết 42.
Ví dụ như là.
Tòa án bây giờ tôi rất là mong là cần phải có.
Một cái sự hướng dẫn để nhất quán thực hiện.
Từ trung ương xuống địa phương.
Có lẽ là cũng phải tăng cái thời gian.
Thụ lý hồ sơ.
Từ tháng 7 đến tháng 11 là ít thủ lý hồ sơ.
Thì rõ ràng là doanh nghiệp.
Người ta biết trông cậy vào ai để người ta nộp hồ sơ.
Và nộp hồ sơ nhiều khi lâu quá không được thụ lý.
Thế rồi công an phải vào cuộc nhiều hơn.
Chính quyền địa phương vào cuộc nhiều hơn.
Thi hành án.
Cũng phải nhất quán thực hiện.
Và vào cuộc nhiều hơn.
Đây là ý thứ hai.
Ý thứ ba là cũng cần phải sớm coi như là tăng cái năng lực.
Để có nguồn lực về nhân sự, nguồn lực về tài chính.
Để tham gia mua bán nợ xấu.
Theo cái giá thị trường.
Và cuối cùng tôi cho rằng rất là quan trọng.
Là tiếp tục tăng cường.
Quản lý rủi ro.
Theo chuẩn quốc tế là Basel 2.
Để làm sao nó không phát sinh nợ xấu.
Nhiều trong tương lai.
Tất nhiên là tôi đồng ý với anh Đức là gì?
Đã làm kinh doanh tiền tệ.
Chấp nhận rủi ro, chấp nhận nợ xấu.
Ở một cái mức độ nào đó.
Thông lệ quốc tế người ta cho chấp nhận mức là khoảng từ 2 đến 3%.
Nhưng chúng ta dùng các biện pháp.
Quản lý rủi ro tốt để cho nó không phát sinh quá nhiều.
Và chúng ta cũng cần.
Có một thị trường mua bán nợ xấu chuyên nghiệp nữa.
Để cho những khoản nợ xấu của chúng ta.
Sẽ được xử lý một cách triệt để.
Trân trọng cảm ơn luật sư Trương Thanh Đức.
Và tiến sĩ Cấn Văn Lực đã tham gia chương trình Bàn tròn hôm nay.
Để xử lý tốt nợ xấu.
Cần một thị trường mua bán nợ hoàn thiện.
Do đó cần một cơ chế hoạt động ổn định.
Và một nguồn vốn đủ lớn để xử lý khối nợ xấu khổng lồ.
Qua thực tế của việc mua bán nợ xấu.
Trong những năm qua, Ngân hàng Nhà nước.
Cũng cần rà soát, sửa đổi để hoàn thiện.
Các điều khoản đánh giá thực chất về các khoản nợ xấu.
Và minh bạch đấu giá nợ xấu.
Nhằm giải quyết đầu ra của nợ xấu sau khi được mua vào.
thưa quý vị chương trình bàn tròn phát sóng lúc mười năm h chủ nhật
Phát lại lúc 15 h thứ ba, 19 h thứ tư, 10 h thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị có thể xem trên trang web nhândântv.vn và trên YouTube Truyền hình Nhân dân.